Để chủ động ứng phó với cơn bão số 7, từ 7 giờ ngày 18 tháng 10, Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh đã ngừng cấp phép cho toàn bộ 486 tàu tham quan.
Nghỉ đêm trên Vịnh Hạ Long và các tuyến thủy nội địa ra các đảo. Đến nay cơ bản, các tàu trên vùng biển Quảng Ninh đã về nơi neo đậu, tránh trú bão an toàn.
Theo đó, cảng vụ đã chủ động thông báo, tuyên truyền đến các chủ tàu về diễn biến của cơn bão số 7, yêu cầu các tàu về nơi tránh trú an toàn.
Đến thời điểm này, gần 8.000 tàu thuyền đều liên lạc được, đã di chuyển về khu vực tránh trú bão an toàn.
Tỉnh Quảng Ninh đang tích cực triển khai các biện pháp đưa tất cả lao động tại các đầm nuôi trồng thủy sản và người dân tại các vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Đồng thời chỉ đạo các ngành địa phương theo dõi, kêu gọi các phương tiện đánh bắt xa bờ nhanh chóng tìm nơi tránh chú bão, vận động người dân chẳng buộc.
Gia cố các bè nuôi trồng thủy sản, di rời người dân trông coi tại các lều trại, bè nuôi trồng thủy sản vào bờ.
Tỉnh Quảng Ninh đã thành lập 7 đoàn công tác do Chủ tịch, các phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh làm trưởng đoàn trực tiếp xuống tất cả các địa phương trong tỉnh chỉ đạo ứng phó với cơn bão số 7.